Kiểm tra quán bar Diamond Club có địa chỉ tại số 113 Trần Hưng Đạo, phường Dương Đông.
Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang phát hiện hơn 200 người đang tụ tập nhảy múa.
Trong đó qua test nhanh có 22 người dương tính với ma túy.
Được biết, qua kiểm tra giấy phép kinh doanh, cơ sở này đăng ký là trung tâm tổ chức sự kiện dịch vụ ăn uống.
Nhưng bảng hiệu và mô hình tổ chức hoạt động thì lại không đúng như giấy phép kinh doanh được cấp.
Mà lại thiết kế hoạt động theo kiểu quán bar trá hình để thu hút khách.